Các bến xe Hà Nội được xem xét kéo dài thời gian hoạt động ban đêm từ 0 giờ đến 5 giờ sáng để giảm ùn tắc giao thông ban ngày.
Đây là nội dung có trong dự thảo đang được Sở Giao thông Vận tải Hà Nội nghiên cứu triển khai.
Theo Sở Giao thông Vận tải Hà Nội, phương án nêu trên sẽ được đơn vị xin ý kiến các doanh nghiệp, ban ngành trước khi báo cáo Ủy ban Nhân dân thành phố và Bộ Giao thông Vận tải.
Về vấn đề này, đại diện Hiệp hội Vận tải ô tô Hà Nội bày tỏ chưa đồng tình bởi lượng hành khách tại các bến xe thường tập trung vào đầu giờ sáng và cuối giờ chiều.
Ngoài ra hiện nay các bến xe vắng khách chỉ đạt công suất khoảng 50 đến 60%. Do đó đơn vị này lo ngại có thêm xe chạy ban đêm sẽ gây lãng phí cho doanh nghiệp và tăng chi phí hành chính của bến xe.